Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Câu chuyện hội nhập phát sóng trên truyền hình Nhân dân.
Và tại Việt Nam, chúng ta cũng đang tìm ra những giải pháp để có thể thúc đẩy thật nhanh hình thức này.
Đây sẽ là câu chuyện chúng tôi bàn luận trong chương trình Câu chuyện hội nhập ngày hôm nay.
Và xin được trân trọng giới thiệu vị khách mời sẽ đồng hành cùng với chúng ta, đó là tiến sĩ Vũ Đình Ánh, chuyên gia kinh tế tài chính.
Xin chào tiến sĩ Vũ Đình Ánh và cảm ơn ông đã tham gia chương trình ngày hôm nay.
Và ngay sau đây, xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự mà nhóm phóng viên của chương trình đã thực hiện về chủ đề này.
Theo báo cáo của Ngân hàng Nhà nước về hoạt động thanh toán không dùng tiền mặt trong giai đoạn
Tỷ trọng sử dụng tiền mặt của người Việt đã giảm khá mạnh.
Việc sử dụng thẻ để thanh toán trong các giao dịch đang trở thành phổ biến ở các thành phố lớn.
Vào năm 2010, tỷ trọng sử dụng tiền mặt trên tổng phương tiện thanh toán tại Việt Nam ở mức 14,2%.
Nhưng đến thời điểm thống kê gần đây nhất thì mức này đã giảm xuống còn khoảng 12%.
Việc mà sử dụng tiền mặt trong cái thời gian vừa qua nó giảm đi một cách rõ rệt.
Một phần là bởi vì cái hệ thống internet nó trở nên thông dụng hơn với người dân.
Cái phần thứ hai ấy, thì chúng ta cũng phải thấy rằng là các cái siêu thị, nhà hàng hiện nay của chúng ta đã tương đối phát triển.
Và họ thường sử dụng và khuyến khích.
Những người mua sử dụng các hình thức thanh toán không dùng tiền mặt bằng các thẻ thanh toán khác nhau.
Hoặc bằng cái việc đặt hàng trước và thanh toán thông qua các hình thức khác.
Và vì thế cho nên cái lượng thanh toán bằng tiền mặt nó có giảm đi.
Việc thanh toán không dùng tiền mặt cũng là xu hướng chung trên thế giới.
Tổ chức The Better Than Cash Alliance trực thuộc cơ quan Liên Hợp Quốc.
Cũng cho biết các nước đang đẩy nhanh việc thanh toán không sử dụng tiền mặt.
Được khảo sát, người ta đã thấy có những bước tiến nhanh chóng và rất hiệu quả.
Ấn Độ tiết kiệm đến 2 tỷ đô la Mỹ mỗi năm từ các khoản thất thoát trước đó.
Ở Brazil không chỉ tiết kiệm được 175 triệu đô la Mỹ tiền thuế mỗi năm mà còn bổ sung 1,8 tỷ đô la Mỹ vào GDP.
Và ở Mexico, tỷ lệ giao dịch không dùng tiền mặt đã tăng thêm 17%.
Sau khi lắp đặt 20.000 thiết bị chấp nhận thẻ thanh toán tại các cửa tiệm bán lẻ trong 2 năm.
Để thúc đẩy thanh toán không dùng tiền mặt tại Việt Nam.
Chính phủ cũng đã thông qua đề án phát triển thanh toán không dùng tiền mặt giai đoạn 2000.
Đề án đặt ra hàng loạt mục tiêu như đến cuối năm 2020, tỷ trọng tiền mặt trên tổng phương tiện thanh toán dưới mức 10%. 100.
Các siêu thị, trung tâm mua sắm có thiết bị chấp nhận thanh toán không dùng tiền mặt, 70% các đơn vị cung cấp dịch vụ thanh toán không dùng tiền mặt.
bảy mươi các đơn vị cung cấp dịch vụ thanh toán không dùng tiền mặt
năm mươi cá nhân hộ gia đình ở các thành phố lớn
Những lợi ích mà hình thức này đem lại không? Có thể nói thanh toán không dùng tiền mặt là một cái xu thế tất yếu và nó gắn với cái trình độ phát triển của mỗi một nền kinh.
Tế. Trước hết thì thanh toán không dùng tiền mặt là có đem lại cái lợi ích chung cho toàn xã hội.
Khi mà chúng ta giảm cái việc thanh toán bằng tiền mặt.
Do đó thì các cái chi phí liên quan đến chi phí giao dịch nói chung và cái chi phí thanh toán sẽ được giảm đi rất là nhiều.
Cái thứ hai là cái việc thanh toán không dùng tiền mặt thì có lợi cho tất cả các cái đối tượng trong xã hội.
Đặc biệt là các cái khoản thanh toán mà có cái quy mô lớn giữa doanh nghiệp với doanh nghiệp.
Giữa những người dân với nhau mà thay vì thanh toán bằng tiền mặt.
Người ta sử dụng cái thanh toán không dùng tiền mặt thì không chỉ liên quan đến các cái lợi ích về kinh tế.
Lợi ích về tài chính mà nó còn liên quan tới cả những cái lợi ích về an ninh an toàn đối với các cái doanh nghiệp.
Cũng như là đối với các hộ gia đình và đối với các cái cá nhân.
Cái thứ ba đó là các cái giao dịch giữa các cái cơ quan nhà nước, giữa các cái cơ quan chính phủ với người dân.
Với doanh nghiệp mà nếu phát triển mạnh cái giao dịch mà không dùng tiền mặt.
Thì cũng có thể là đem lại những cái lợi ích, những cái điểm thuận tiện cho cả các cái cơ quan quản lý nhà nước.
Cũng như là đối với cả những người doanh nghiệp, đối với người dân, những cái hộ gia đình.
Cái điểm thứ tư đó là với các cái lợi ích đem lại từ các cái giao dịch mà không sử dụng tiền mặt đó.
Thì còn giúp cho chúng ta, cái nền kinh tế Việt Nam của chúng ta.
Các cái chủ thể trong nền kinh tế Việt Nam của chúng ta sẽ tương tác với cả các cái chủ thể.
Ở trong khu vực cũng như là trên thị trường quốc tế.
Chúng ta tiếp tục câu chuyện về cái phóng sự vừa rồi.
Thì chúng ta có thể thấy rõ là cái tỷ trọng thanh toán bằng tiền mặt của người Việt đã giảm mạnh.
Và việc sử dụng thẻ để thanh toán trong các giao dịch thì cũng đã trở nên tương đối phổ biến ở các thành phố lớn.
Có thể nói đây là một tín hiệu rất tích cực đối với chúng ta chứ ạ?
Vâng, đây tôi cho rằng là một tín hiệu rất là tích cực.
Có thể nói là cái định hướng của chúng ta về vấn đề làm sao mà tăng được cái tỷ trọng.
Thanh toán không sử dụng tiền mặt là một cái định hướng lớn mà chúng ta đã thực hiện nhất quán.
Trong ít nhất là khoảng 2 thập kỷ nay.
Tuy nhiên thì trong thực tế cái tỷ trọng mà thanh toán không sử dụng tiền mặt của chúng ta.
Cũng có thể nói là có cái tốc độ tăng chậm.
Nhưng những cái năm gần đây, cùng với cái sự phát triển của hệ thống tài chính.
Cùng với cả các cái điều kiện về công nghệ.
Và đặc biệt tôi cho rằng liên quan đến cái sự thay đổi về tâm lý.
Cũng như là cái thói quen, cái tập quán tiêu dùng.
Thanh toán của người Việt, đặc biệt là ở cái khu vực đô thị.
Thì đã tạo ra những cái tiền đề có thể nói là rất thuận lợi.
Giúp cho chúng ta tăng rất nhanh cái tỷ trọng thanh toán không sử dụng tiền mặt.
Trong cái mấy năm gần đây.
Và với cái tốc độ như thế này thì tôi cho rằng cái việc mà chúng ta có thể tiệm cận được.
Với cái tỷ lệ thanh toán không dùng tiền mặt như ở những cái nước tiên tiến.
Trong khu vực và trên thế giới.
Thì chắc chắn sẽ là trong một cái tương lai không phải là quá xa.
Vâng, tuy nhiên là việc thanh toán không dùng tiền mặt.
Thì còn một số rào cản khiến khách hàng cá nhân.
Cũng như là các cái tổ chức doanh nghiệp e dè.
Đó là tính bảo mật.
Để thúc đẩy việc thanh toán không dùng tiền mặt ở Việt Nam một cách hiệu quả.
Thì chúng ta phải giải quyết vấn đề trên như thế nào?
Vâng, có thể nói là cái thanh toán không dùng tiền mặt.
Ngoài các cái yếu tố liên quan đến yếu tố về kinh tế.
Về tài chính, về tiền tệ.
Hay là những vấn đề về công nghệ kỹ thuật như là chúng ta đã chia sẻ.
Thì rõ ràng.
Cái mà tất cả các cái chủ thể trong nền kinh tế.
Khi đứng trước cái sự lựa chọn là sẽ thanh toán bằng tiền mặt.
Hay là thanh toán không dùng tiền mặt.
Thì có một vài các cái yếu tố quan trọng mà sẽ quyết định cái lựa chọn của họ.
Và chính cái yếu tố mà anh vừa nêu là một trong những yếu tố quan trọng nhất.
Đó là vấn đề bảo mật, vấn đề an toàn.
Khi mà rõ ràng cái việc thanh toán không dùng tiền mặt như vậy.
Thì phải dựa trên các cái nền tảng công nghệ.
Và nó không là những cái vật có thể sờ thấy được, nhìn thấy được.
Mà rõ ràng ở đây là dựa trên cái nền tảng về công nghệ thông tin.
Do đó thì cái đầu tiên và cái yêu cầu quan trọng.
Đó là cái sự bảo mật, cái sự an toàn.
Về mặt công nghệ của cái hệ thống tài chính tiền tệ ngân hàng.
Nơi mà cái thanh toán không dùng tiền mặt như là một cái chức năng quan trọng nhất của họ.
Và cũng là cái điều kiện để họ thúc đẩy cái thanh toán không dùng tiền mặt.
Cái vấn đề thứ hai là bản thân những cái người sử dụng cái thanh toán không dùng tiền mặt.
Bao gồm các cái chủ thể không chỉ là những cá nhân.
Các cái hộ gia đình.
Đặc biệt là đối với doanh nghiệp thì họ cũng phải nâng cao cái trình độ về bảo mật.
Và đảm bảo các cái điều kiện về an toàn trong thanh toán không dùng tiền mặt.
Để tránh cái trường hợp mà xảy ra những cái sai sót.
Những cái lỗi hay là những cái kẽ hở khiến cho có thể là tội phạm chủ động.
Và cũng có thể trong một số trường hợp là tình cờ gây ra những cái mất an toàn.
Trong cái vấn đề là thanh toán không sử dụng tiền mặt.
Và tiến tới nữa là khi các cái giao dịch thanh toán không sử dụng tiền mặt của chúng ta.
Là sẽ không chỉ giới hạn trên cái thị trường trong nước.
Mà còn mở ra cả thị trường khu vực và thị trường quốc tế.
Cùng với cái tiến trình chúng ta mở cửa hội nhập, thực hiện các cái cam kết quốc tế.
Thì rõ ràng là các cái thanh toán không sử dụng tiền mặt đó còn phải được bảo vệ.
Còn phải được điều chỉnh không chỉ bởi luật pháp của Việt Nam chúng ta.
Mà còn được điều chỉnh bởi luật pháp quốc tế.
Do đó thì các cái tiệm cận giữa các cái điều kiện cũng như là các cái quy chuẩn.
Quy chế và các cái hệ thống pháp lý liên quan đến thanh toán không sử dụng tiền mặt.
Ở Việt Nam chúng ta với cả các nước trong khu vực và quốc tế.
Là chúng ta phải có cái tiệm cận để làm sao mà tạo ra một cái môi trường.
Có thể nói là thuận lợi nhất, nhưng đồng thời nó cũng là an toàn nhất.
Và đảm bảo được cái khả năng bảo mật, không xảy ra những cái đổ vỡ.
Thì có như vậy cái việc mà thanh toán không sử dụng tiền mặt của chúng ta.
Mới có thể tăng lên kể cả về mặt tỷ trọng trong thanh toán.
Cũng như đặc biệt đó là cái chất lượng trong cái thanh toán không sử dụng tiền mặt.
Vâng, ngoài những vấn đề nêu trên thì theo ông chúng ta cần phải có thêm những giải pháp như thế nào?
Để thúc đẩy việc thanh toán không dùng tiền mặt.
Ở Việt Nam để chúng ta có thể bắt kịp với thế giới?
Thì hiện nay cái việc phát triển chúng ta cần phải tập trung thêm vào một số điểm.
Cái đầu tiên đó là liên quan tới các cái công cụ mà chúng ta có thể cung cấp.
Cho các hoạt động thanh toán không sử dụng tiền mặt.
Tôi đơn cử ví dụ như là hiện nay chúng ta có một số loại thẻ.
Là có thể là thẻ trả trước, có thể là thẻ tín dụng trả sau.
Tuy nhiên thì đối với cả thanh toán không sử dụng tiền mặt.
Còn rất nhiều các cái công cụ khác mà ở khu vực cũng như là thế giới.
Người ta đã áp dụng phổ biến.
Và cái số lượng các cái công cụ đó cũng không ngừng tăng lên.
Để tạo điều kiện thuận lợi cho tất cả những người tham gia.
Vào cái hoạt động thanh toán không sử dụng tiền mặt đó.
Có những cái công cụ ngày một hiện đại hơn, thuận lợi hơn.
Và đặc biệt là nó hiệu quả và cũng như là chúng ta vừa chia sẻ.
Tức là đảm bảo cái an toàn bảo mật tốt hơn.
Thì đó là cái đầu tiên mà tôi cho rằng chúng ta cần quan tâm.
Cái vấn đề thứ hai là một trong những cái vướng mắc của chúng ta.
Đó là khi chúng ta phát triển hệ thống thanh toán.
Thì đi bên cạnh đó cái hệ thống thương mại.
Cái hệ thống các cái giao dịch của chúng ta.
Thì lại chưa tương thích với cái khả năng hay là cái công cụ thanh toán.
Không sử dụng tiền mặt.
Thì đây là một cái nhược điểm hạn chế mà tôi cho rằng.
Chúng ta phải phát triển đồng bộ cả về phía cung cũng như là về phía cầu.
Đối với những cả giao dịch thanh toán mà không sử dụng cái tiền mặt.
Cái điểm thứ ba đó là cái việc phát triển các cái công nghệ của chúng ta.
Rõ ràng thì hiện nay Việt Nam và rất nhiều nước trên thế giới.
Đang hướng tới cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Và với cái tác động của cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 này.
Thì sẽ trên rất nhiều các cái lĩnh vực khác nhau.
Trong đó có cái lĩnh vực về tài chính tiền tệ.
Và chắc chắn là sẽ tác động đến cái hoạt động thanh toán không sử dụng tiền mặt.
Kể cả theo chiều thuận cũng như là theo chiều nghịch.
Và do đó thì làm sao mà chúng ta tận dụng được các cái cơ hội.
Của cách mạng công nghiệp 4.0.
Trong cái phát triển hệ thống tài chính tiền tệ ngân hàng chúng ta.
Nói chung và đặc biệt ở đây là với chủ đề của chúng ta.
Đó là làm sao mà đẩy mạnh được cái sử dụng thanh toán.
Không sử dụng cái tiền mặt là cái mà chúng ta cần phải làm.
Cái điểm thứ tư mà tôi cho rằng cũng không kém phần quan trọng.
Đó là chúng ta phải đẩy mạnh cái công tác thông tin, tuyên truyền.
Để làm sao mà giúp cho ngày một số lượng ngày một đông hơn.
Trong xã hội, trong nhân dân của chúng ta nhận thức được.
Những cái ưu điểm, những cái điểm tích cực của cái thanh toán.
Không sử dụng tiền mặt.
Thì có như vậy chúng ta mới tạo ra được cái tăng tỷ trọng thanh toán.
Không sử dụng tiền mặt trong cái tổng quy mô thanh toán.
Của chúng ta một cách bền vững với tốc độ cao, bền vững.
Và nó là cũng tạo điều kiện thuận lợi cho các cái hoạt động.
Có thể nói là trong cái đời sống hàng ngày của mỗi một người dân.
Cũng như là trong cái hoạt động kinh doanh của tất cả các cái doanh nghiệp.
Của chúng ta trên thị trường trong nước cũng như là đối với các hoạt động.
Bên ngoài trên thị trường quốc tế trong cái bối cảnh mở cửa hội nhập của chúng ta.
Vâng, để thúc đẩy việc thanh toán không dùng tiền mặt ở Việt Nam.
Thì Thủ tướng Chính phủ cũng đã phê duyệt đề án thanh toán không dùng tiền mặt.
Vậy thì ông đánh giá thế nào về sự cần thiết kịp thời của đề án này?
Đối với sự phát triển kinh tế của Việt Nam?
Cái việc mà ban hành một cái đề án để làm sao mà thúc đẩy cái việc là thanh toán.
Không sử dụng tiền mặt của chúng ta từ nay cho đến một thời gian tới.
Thì tôi cho rằng là rất cần thiết.
Và với cái nội dung của đề án này thì đã bao quát được tất cả những cái điểm.
Mà thứ nhất là xác định được cái mục tiêu của chúng ta trong vấn đề là sẽ đẩy.
Các cái mục tiêu vừa là mục tiêu khái quát cũng như là mục tiêu.
Cụ thể liên quan tới cái việc là mở rộng và phát triển cái thanh toán.
Không sử dụng tiền mặt.
Cái điểm quan trọng thứ hai trong cái đề án này mà tôi cho rằng.
Nó sẽ giúp cho chúng ta khắc phục được những cái điểm hạn chế, cản trở.
Mà như từ đầu chúng ta cũng đã chia sẻ liên quan tới cái việc là thúc đẩy.
Phát triển cái thanh toán không sử dụng tiền mặt ở Việt Nam.
Và đặc biệt là đặt trong cái bối cảnh là chúng ta mở cửa và hội nhập.
Với cả quốc tế có thể nói là rất sâu và rộng trong những cái năm tới đây.
Cái điểm thứ ba nữa là ở đây cũng đã chỉ ra rõ trách nhiệm của các cái bên liên quan.
Ở đây không chỉ là bên liên quan cụ thể, ví dụ như là đối với hệ thống ngân hàng thương mại.
Ví dụ với cơ quan quản lý đối với hệ thống các cái tổ chức tín dụng.
Và tổ chức thanh toán của chúng ta như là ngân hàng nhà nước.
Mà còn chỉ ra trách nhiệm của kể cả các cái bộ ngành, của các cái cấp chính quyền.
Trong cái vấn đề là làm sao mà thúc đẩy cái thanh toán không sử dụng tiền mặt.
Trong cái giao dịch mà như chúng ta đã chia sẻ.
Đó là giao dịch giữa các cái cơ quan của nhà nước.
Kể cả cơ quan hành chính cũng như là các cái đơn vị sự nghiệp của nhà nước.
Trong các cái hoạt động mà giao dịch thanh toán.
Để làm sao mà tăng được cái tỷ trọng về thanh toán không sử dụng tiền mặt.
Không chỉ trong xã hội ở cái khu vực ngoài nhà nước.
Mà còn đặc biệt quan trọng là trong cái khu vực giữa khu vực nhà nước.
Với cả cái cộng đồng dân cư và với cả xã hội.
Vâng, một lần nữa xin được cảm ơn tiến sĩ Vũ Đình Ánh đã tham gia chương trình ngày hôm nay.
Của việc thanh toán không dùng tiền mặt.
Đối với không chỉ Việt Nam mà còn với rất nhiều nước trên thế giới.
Và có thể nói đó là một bước tiến lớn trong sự phát triển của văn minh loài người.
Rõ ràng là ở Việt Nam hiện nay chúng ta vẫn còn gặp rất nhiều những rào cản.
Những khó khăn để có thể áp dụng hình thức này vào việc thanh toán.
Tuy nhiên, đó sẽ chỉ là động lực để chúng ta nỗ lực, quyết tâm hơn.
Trong việc thực hiện những mục tiêu đã đề ra.
chương trình của chúng tôi ngày hôm nay xin được khép lại tại đây
Xin chào và hẹn gặp lại.